xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Hôm nay là ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Thay mặt những người làm chương trình, chúng tôi xin được gửi lời chúc đến các bà, các mẹ, các chị em phụ nữ.
Một ngày thật hạnh phúc, thật nhiều niềm vui.
Quý vị thân mến, trong chương trình ngày hôm nay chúng tôi sẽ dành nhiều thời lượng để nói về câu chuyện của những người phụ nữ.
Và bên cạnh đó sẽ còn có rất nhiều thông tin đáng chú ý khác được chúng tôi liên tục cập nhật.
Và trước hết thì mời quý vị cùng đến với điểm nóng an ninh trật tự diễn ra trong 24 giờ qua.
lúc mười chín h ba mươi năm ngày mười một tháng ba theo giờ đối thương
Chuyến bay giải cứu đầu tiên chở người sơ tán từ Ukraine.
Đã cất cánh từ sân bay quốc tế Henri Candet ở thủ đô Bucharest của Romania.
Dự kiến hạ cánh xuống sân bay Nội Bài vào lúc 11 giờ 30 phút trưa nay theo giờ Hà Nội. Chuyến bay.
Sơ tán đầu tiên của hãng hàng không quốc gia Việt Nam, Vietnam Airlines.
Tổng cộng 287 kiều bào sơ tán từ Ukraine.
Dự kiến sẽ còn một chuyến nữa từ Bucharest vào ngày 10 tháng 3 tới.
Hai đối tượng Phan Trọng Sơn và Nguyễn Tất Thạnh, chú tại thành phố Vinh.
Cùng với hơn 4 kg ma túy đá, hai bánh heroin, 12.100.
Ma túy tổng hợp vừa bị công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Phan Trọng Sơn là đối tượng từng có ba tiền án về ma túy.
Quá trình theo dõi bắt giữ.
Đối tượng Sơn rất manh động, đã liều lĩnh đạp chân ga về phía lực lượng chức năng.
Rồi cố thủ trong xe ô tô.
Buộc lực lượng chức năng phải đập vỡ kính lái, khống chế kịp thời và bắt giữ hai đối tượng.
Một đường dây đánh bạc và đánh bạc trực tuyến với quy mô cực lớn.
vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh chủ trì.
Hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an triệt phá.
Đường dây này do Nguyễn Văn Tú và Vũ Ngọc Thành.
Đều trú tại huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Cầm đầu quản lý, điều hành ở ba tài khoản.
Tổng đại lý Supermaster.
chỉ tính từ đầu năm hai nghìn hai mươi một
2021 đến thời điểm bị phát hiện.
Số tiền giao dịch để đánh bạc của đường dây này.
Lên đến trên 10.000 tỷ đồng.
Còn tại Đắk Lắk, công an huyện Cư M'gar.
Vừa ra quyết định khởi tố 9 đối tượng trong đường dây đánh bạc.
dưới hình thức ghi số đề quy mô lớn.
Tổng số tiền nhóm này đã giao dịch cho đến ngày bị bắt.
Là khoảng 42 tỷ đồng.
Tại cơ quan công an, nhóm này khai nhận.
Hàng ngày Hoàng Minh Hiếu, chú ở huyện Kim Gia.
Gom tất cả các phơi đề.
Từ các con bạc.
Sau đó chuyển cho đối tượng đầu tộc là Bùi Kim Phước.
Sau một tuần nghị án vào chiều ngày 7 tháng 3.
Tòa án nhân dân tỉnh Bình Phước.
Đã tuyên phạt Nguyễn Thị Thu Thảo.
Nguyên kế toán trưởng Trung tâm Giáo dục Thường xuyên.
Tỉnh Bình Phước.
Năm tù về tội tham mô tài sản.
Phạt Võ Văn Việt 3 năm tù.
Nhưng cho hưởng án treo.
Và Nguyễn Văn Thanh cùng nguyên giám đốc.
Trung tâm Giáo dục thường xuyên tỉnh.

được tổ chức hiện về hậu quả nguyên trọng
việc phạt thanh đã thiếu trực tiếp

tài chính kế toán của trung tâm

Trong việc ký lệnh chi và kiểm soát công tác tài chính kế toán của trung tâm, dẫn đến việc Thảo tham ô số tiền gần 1,4 tỷ đồng.
Với thông điệp bình đẳng hôm nay.
Vì một ngày mai bền vững.
Và hưởng ứng tuần lễ áo dài.
Kỷ niệm 112 năm.
Ngày Quốc tế Phụ nữ.
mùng tám tháng ba năm một nghìn chín trăm mười
1910, mùng 8 tháng 3 năm 2022.
Dù nhiều nơi đang chịu ảnh hưởng.
của dịch covid mười chín
Nhưng phụ nữ trên cả nước.
Vẫn hào hứng rạng rỡ.
Và tự hào khoác lên mình trang phục truyền thống.
Tà áo dài duyên dáng.
Tại cơ quan công sở.
Và nhuộm sắc trên mạng xã hội.
Và hình ảnh đó đã được lan tỏa.
Trên không gian mạng.
Và đông đảo cư dân mạng ngày hôm nay.
Cũng đã có những lời chúc đong đầy tình cảm.
Tới cộng đồng, người thân, bạn bè và đồng nghiệp.
Và xin mời quý vị và các bạn.
Hãy cùng theo dõi ngay sau đây.
Từ cơ quan, công sở đến trường học.
Trên đường phố và trên không gian mạng.
Hình ảnh những phụ nữ duyên dáng.
Thanh lịch, thướt tha trong tà áo dài.
Tạo hiệu ứng lan tỏa rộng rãi.
Trong cộng đồng về lịch sử, giá trị.
Của áo dài Việt Nam.
Đông đảo cư dân mạng đã không tiếc những lời khen.
Lời chúc tốt đẹp nhất dành cho một nửa thế giới.
Để tôn vinh những người phụ nữ.
Dễ thương, duyên dáng quá.
Tôi cầu chúc tất cả phụ nữ trên thế giới này.
Mãi xinh đẹp, luôn là bông hoa thơm.
Trong vườn hoa ngát hương.
Chúc bạn của tôi là bông hoa đẹp nhất.
Nhân ngày Quốc tế Phụ nữ nhé.
Chúc mừng Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Gửi ngàn lời chúc mừng, yêu thương.
Mong các chị em luôn vui vẻ.
Nhận được nhiều quà trong ngày này.
Xin chúc các chị em một ngày mùng 8 tháng 3.
Vui vẻ, hạnh phúc.
Chúc chị em sẽ ngày càng xinh đẹp.
Công việc thuận lợi, gặp nhiều may mắn.
Đông đảo cư dân mạng chia sẻ áo dài Việt Nam.
Không chỉ đơn thuần là một loại trang phục dân tộc.
Mà còn chứa đựng một bề dày lịch sử.
Truyền thống văn hóa.
Những quan niệm thẩm mỹ, ý thức.
Và tinh thần dân tộc của người Việt Nam.
Trải qua bao đổi thay của xã hội và thời đại.
Chiếc áo dài vẫn luôn là biểu tượng tuyệt đẹp.
Của nền văn hóa dân tộc.
Là niềm tự hào của con người Việt Nam.
Vẻ đẹp dịu dàng, mềm mại.
Quyến rũ và thướt tha của áo dài truyền thống.
Mang lại rất nhiều cảm xúc.
Nó chứa đựng cả chiều sâu tâm hồn.
Mà những trang phục khác khó có thể biểu đạt.
Chị rất thích bộ ảnh áo dài của em.
Áo dài không chỉ là trang phục truyền thống.
Mà còn là nét văn hóa đặc trưng của dân tộc Việt Nam.
Trải qua từng thời kỳ phát triển của lịch sử.
Áo dài luôn không ngừng biến đổi.
Nhưng vẫn đảm bảo tôn được.
Vẻ đẹp dịu dàng truyền thống của người phụ nữ Việt.
Đã qua biết bao nhiêu năm.
Tà áo dài thướt tha vẫn chưa bao giờ hết đẹp.
Trong mắt của những con người yêu mến văn hóa Việt.
Dù bất cứ nơi đâu.
Áo dài cũng có thể xuất hiện.
Và mang đến hơi thở văn hóa.
Và nét thẩm mỹ vô cùng tinh tế.
Chính vì vậy, áo dài mãi trường tồn với thời gian.
Tôi tự hào, hãnh diện.
Và tự tin khi khoác lên mình bộ trang phục áo dài truyền thống.
Duyên dáng này.
Hưởng ứng tuần lễ áo dài Việt Nam.
Là cách làm thiết thực.
Nhằm góp phần tôn vinh và lan tỏa giá trị.
Của áo dài trong đời sống xã hội.
Khơi dậy niềm tự hào, trách nhiệm giữ gìn.
Phát huy di sản văn hóa Việt Nam.
Trong mỗi cán bộ, hội viên phụ nữ.
Nhiều cư dân bày tỏ hình ảnh.
Chị em phụ nữ duyên dáng, thướt tha.
Đằm thắm trong tà áo dài truyền thống.
Nhưng không kém phần năng động, sáng tạo.
Đã làm cho không khí làm việc.
Sinh hoạt thêm tươi vui, ngập tràn sắc màu.
Trong đại dịch Covid-19.
Những bông hồng trắng tỏa sáng.
Vì tinh thần làm việc quên mình.
Vì ý chí kiên cường và sự hy sinh cao cả.
Vì trách nhiệm thiêng liêng chăm sóc và bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Trong cuộc sống đời thường.
Những bông hồng ấy vẫn toát lên vẻ đẹp.
Công Dung Ngôn Hạnh với tà áo dài truyền thống.
Niềm tự hào của phụ nữ Việt Nam.
Ở bất cứ nơi nào, miền núi hay đồng bằng.
Thành phố hay nông thôn.
Khi khoác lên mình chiếc áo dài.
Đều có một nét đặc trưng riêng của người phụ nữ Việt.
Chiếc áo dài tôn lên hình ảnh của người phụ nữ.
Thướt tha, giản dị, mộc mạc.
Nhưng sang trọng, quý phái.
Mang đậm bản chất của người phụ nữ Việt Nam.
Hôm nay tôi vô cùng tự hào.
Khi được cùng đông đảo chị em tôn vinh chiếc áo dài.
Và cũng rất phấn khởi.
Đông đảo cư dân mạng chia sẻ tuần lễ áo dài.
Được hưởng ứng với nhiều hình thức khác nhau.
Nhưng trong trang phục áo dài.
Mỗi cư dân mạng lại gửi đến một thông điệp ý nghĩa.
Để tôn vinh hình ảnh người phụ nữ Việt.
Cũng như lan tỏa hình ảnh áo dài.
Một di sản văn hóa.
Bạn nghĩ sao khi phụ nữ Việt Nam duyên dáng?
Thanh lịch trong tà áo dài.
Nhằm lan tỏa di sản văn hóa.
Hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình.
Trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Theo luật giao thông đường bộ.
Khi lưu thông trên cao tốc.
Chỉ có hai lý do được phép dừng lại trên làn khẩn cấp.
Lý do thứ nhất là khi phương tiện.
Gặp sự cố buộc phải dừng lại.
Và lý do thứ hai là người trên phương tiện.
Gặp tình huống đột xuất về sức khỏe.
Cần hỗ trợ về y tế.
Thế nhưng thì trên thực tế làn khẩn cấp ở Việt Nam.
Đang được các tài xế sử dụng rất là tùy tiện.
Thói quen tùy tiện bất chấp pháp luật.
Và quy tắc tham gia giao thông kiểu như vậy.
Thì luôn tiềm ẩn nguy cơ tai nạn vô cùng nghiêm trọng.
Và mời quý vị hãy cùng với chúng tôi.
Bắt đầu câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Với những tình huống hết sức cụ thể.
Để xem làn khẩn cấp ở Việt Nam.
Được sử dụng như thế nào ngay sau đây.
Lan khẩn cấp dùng để vượt ẩu khi tắt đường.
Đây là tình huống phổ biến nhất.
Bất cứ tài xế nào cũng đã từng gặp.
Hoặc thậm chí là từng làm.
Hay là dừng lại làm điếu thuốc cho mát họng?
Lan khẩn cấp dùng để đua xe đạp.
Thậm chí có những lý do để làm việc riêng trên làn khẩn cấp.
Đôi khi còn ngớ ngẩn đến hài hước như thế này.
Như việc dùng làn khẩn cấp để ngồi ăn lẩu chẳng hạn.
Hoặc là thoáng mát, rộng rãi.
Thì mình trải thảm làm vài động tác yoga cho người nó dẻo.
Nó rất phức tạp, phải quản lý theo luật.
Chứ không thể theo thói quen.
Hoặc là theo kiểu gọi là truyền thống dân gian được.
Thành thử ra đây là những cái mà chúng ta cho rằng là.
Họ cũng một là quyền lợi cá nhân họ đặt lên trên hết.
Họ theo cái phong cách, theo cái thói quen sinh hoạt ở làng xã rồi.
Thành thử ra là họ gọi là cứ theo thói quen.
Có nghĩa là họ cốt là được việc của họ thôi.
đúng không ạ, tiện cho họ.
Hay là để cho họ gọi là thuận lợi trong quá trình di chuyển này.
Đúng không ạ?
Thì vì họ đặt cái quyền lợi cá nhân lên trên hết.
Mà họ không tuân thủ luật pháp.
Có những nồi lẩu chỉ vài trăm nghìn.
Nhưng nồi lẩu của tài xế này lên đến 12 triệu đồng.
Luật được hình thành không chỉ nhằm mục đích răn đe người vi phạm.
Mà còn giúp người tham gia giao thông ý thức được những hành vi nguy hiểm.
Và thực tế.
Nhiều trường hợp hậu quả của nó nghiêm trọng như thế này đây.
Đường cao tốc thì bản chất nó đã tiềm ẩn các cái rủi ro.
Của cái việc mà đi lại.
Mà tốc độ nó khác đi.
Chỉ cần chậm tốc độ thôi đã là nguy hiểm.
Còn dừng đỗ còn bội phần nguy hiểm.
Nếu nó có xung đột của hai cái tốc độ rất là lớn.
Nhất là cái quán tính của những cái xe trọng tải lớn nữa.
Do vậy là ở làn đường cao tốc.
Nó phải có những kỷ luật thép của nó.
Đi cùng với nó là các phương tiện giám sát.
Đi cùng với nó là các cái công cụ chế tài.
Thì mới có thể là loại trừ được các nguy hiểm.
Thì mới đúng tên là đường cao tốc.
Đường cao tốc không phải là chỉ hạ tầng cao tốc.
Không phải là cái tên hiệu của nó là hình thành đường cao tốc.
Mà nó phải bao gồm.
Nó là cả một bộ máy.
Hiện nay, đa phần các tuyến cao tốc đều được lắp đặt hệ thống camera giám sát.
Việc xử lý những vi phạm nguy hiểm như thế này.
Có phần triệt để và kịp thời hơn trước đây rất nhiều.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng.
Dù có giám sát chặt chẽ.
Hay chế tài có mạnh đến mấy.
Thì con người vẫn là yếu tố cốt lõi của vấn đề.
Cái vấn đề cốt lõi của chúng ta bây giờ.
Đang phải tập trung vào yếu tố con người.
Có thể nói rằng lái xe.
Chúng ta cơ bản là phần lớn.
Là chấp hành tốt.
Tuy nhiên là một số đồng chí lái xe là chấp hành chưa tốt.
Và cái an toàn giao thông.
Chúng ta không thể nói được cái vấn đề.
Một số ít là nó yên ổn.
Chúng ta coi như là 1.000 so với.
1 triệu thì chúng ta thấy là vô cùng bé.
Không đáng kể.
Nhưng mà cứ 1 triệu người.
Mà có một nhiều người gây tai nạn.
Thì vấn đề chúng ta thấy rằng là đất nước này.
Một ngày bao nhiêu cái tai nạn. Ví dụ.
Rõ ràng chúng ta thấy rằng là cái vấn đề.
Trong an toàn giao thông chúng ta cần phải quan tâm tuyệt đối.
Không thể nói rằng là một số ít người.
Hay là mấy phần trăm.
Chấp hành không tốt.
Cái đấy chúng ta cần phải xử lý ngay.
Cao tốc là một loại hình hạ tầng giao thông đặc thù.
Văn minh và hiện đại.
Đòi hỏi những tài xế khi lưu thông trên những tuyến này.
Cũng phải có thái độ ứng xử phù hợp.
Việc chấp hành nghiêm ngặt những quy định.
Quy tắc bắt buộc là điều kiện tối thiểu.
Để giúp người tham gia giao thông tránh được những hậu quả khôn lường.
Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3 năm nay.
Có chủ đề là bình đẳng giới hôm nay.
Vì một ngày mai bền vững.
Với mục đích ghi nhận sự đóng góp của phụ nữ.
Và trẻ em gái trên toàn thế giới.
Việt Nam được đánh giá rất cao.
Trong công tác bình đẳng giới tại Đông Nam Á.
Với tỷ lệ phụ nữ tham gia.
Làm công tác xã hội, chính trị, kinh tế.
Và đặc biệt là công tác quản lý nhà nước.
Cao nhất trong khu vực.
Tuy nhiên thì phải thẳng thắn thừa nhận rằng.
Còn rất nhiều mục tiêu bình đẳng giới.
Mà chúng ta chưa đạt được.
Và trong chuyên mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Chúng tôi có mời tới trường quay.
Giáo sư tiến sĩ Lê Thị Quý.
Viện trưởng Viện Nghiên cứu Giới và Phát triển.
Nhà khoa học của nữ quyền.
Để cùng bàn luận hơn về câu chuyện bình đẳng giới.
Tại Việt Nam.
Và xin chào giáo sư tiến sĩ Lê Thị Quý.
Và cảm ơn bà đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ.
Xin chào MC, xin chào quý vị khán giả.
và trước khi chúng ta đến với cuộc trò chuyện
Thì xin mời bà cùng với quý vị khán giả.
Hãy theo dõi đoạn clip ngay sau đây.
Việt Nam đứng thứ 60 trên thế giới.
Đứng thứ tư ở châu Á.
Và đứng đầu trong Hội đồng Liên minh.
Nghị viện Hiệp hội các nước Đông Nam Á.
Về tỷ lệ nữ tham gia cơ quan dân cử.
Đứng thứ ba trong khu vực ASEAN.
và thứ 47 trên 187 quốc gia trên thế giới.
Tham gia xếp hạng về bình đẳng giới trong tham chính.
Ghi dấu ấn đặc biệt đối với phụ nữ Việt Nam.
Với việc Quốc hội khóa 15.
Đạt tỷ lệ 30,26% nữ đại biểu.
Cao nhất từ trước đến nay.
Chính phủ cũng ra nghị quyết.
Ban hành chiến lược quốc gia về bình đẳng giới.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Lần đầu tiên.
Trong một chương trình mục tiêu quốc gia.
Có dự án chuyên biệt về bình đẳng giới.
Và các chương trình mục tiêu quốc gia khác.
Đều thực hiện lồng ghép.
Vấn đề bình đẳng giới.
Bình đẳng giới sẽ là một trong những nội dung chính.
Được thảo luận tại Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc.
Lần thứ 13 sắp diễn ra tại Hà Nội.
Thưa giáo sư tiến sĩ Lê Thị Quý.
Bình đẳng giới là một trong những mục tiêu.
Mà chúng ta cần phải phấn đấu.
Và cũng rất là nhiều quốc gia trên thế giới.
Đang hướng đến để làm sao có một cái xã hội.
Tiến bộ và văn minh.
Cũng như là phát triển bền vững hơn.
Vậy giáo sư có thể nói về kết quả nổi bật.
của bình đẳng giới
Của Việt Nam trong việc thực hiện bình đẳng giới.
Và nữ giới đã đóng góp như thế nào?
Cho sự phát triển.
Cũng như là tiến bộ của đất nước xã hội chủ nghĩa Việt Nam ạ.
Vâng, nếu mà so với lại.
Cả cái tiến trình lịch sử của Việt Nam ấy.
Thì đây là lần đầu tiên.
Việt Nam có một.
Cái hệ thống luật pháp.
Hết sức đầy đủ và toàn diện.
Về bình đẳng giới.
Tất nhiên là chúng ta vẫn còn phải bổ sung.
Thế nhưng mà.
Cái bình đẳng giới này.
Để giải quyết.
Cái vấn đề.
Nam nữ bình quyền.
Trên mọi phương diện.
Từ gia đình, xã hội và cá nhân.
Và đây là những cái thành tựu hết sức to lớn.
Chúng ta có hiến pháp, có các luật hôn nhân gia đình.
Luật bình đẳng giới.
Luật phòng chống bạo lực gia đình.
Luật chống buôn bán phụ nữ và trẻ em, vân vân.
Tất cả cái hệ thống luật pháp ấy.
So với quốc tế đã rất là tiến bộ.
Và cái điều này đã bảo vệ.
Phụ nữ trên các cái lĩnh vực.
Của đời sống.
Vâng ạ, phụ nữ Việt Nam.
Nói chung và đặc biệt là trong lực lượng công an nhân dân ạ.
Giáo sư là thì giáo sư có đánh giá như thế nào?
Đó là về việc thực hiện quyền bình đẳng giới.
Cũng như là đóng góp chung.
Của lực lượng công an nhân dân.
Trong cái việc bình đẳng giới tại nước ta?
Vâng, phụ nữ thì.
Người ta đã thừa nhận rồi.
Phụ nữ có những cái đóng góp rất là to lớn.
Trong cuộc sống và trong lịch sử.
Tức là Việt Nam là có cái truyền thống.
Giữ nước và dựng nước.
Và lao động sản xuất.
Để bảo vệ đất nước.
Thế thì tất cả trong những cái công việc ấy.
Phụ nữ luôn luôn sát cánh bên nam giới.
Và tuy nhiên trong lịch sử.
Thì người ta ít công nhận.
Về cái sự đóng góp to lớn của phụ nữ.
Nhưng mà gần đây.
Với cái chế độ mới của chúng ta.
Thì chúng ta đã thừa nhận.
Tất cả sự đóng góp của phụ nữ.
Không chỉ bằng lời nói.
Mà còn bằng cả các cái con số thực tiễn.
Thế thì lực lượng công an nhân dân.
Là một lực lượng mà rất là quan trọng.
Trong cuộc sống.
Đó là lực lượng mà tham gia vũ trang.
Và bảo vệ xã hội.
Bảo vệ cái trật tự của xã hội.
Thì phụ nữ ngày nay cũng tham gia.
vào trong lực lượng đông đảo.
Bởi vì trước đây người ta cho là công an nhân dân.
Chỉ có nam giới.
Nhưng bây giờ phụ nữ tham gia rất đông đảo.
Chúng ta thấy là phụ nữ từ cái lĩnh vực y tế.
Hậu cần rồi cả.
Bắt tội phạm.
Rồi cả phản gián, vân vân.
Tất cả các lĩnh vực chị em đều tham gia.
Và chị em đều có những đóng góp hết sức tích cực.
Có nhiều chị đã phấn đấu.
Trở thành những sĩ quan cao cấp như là nam giới.
Và đây là một cái hiện tượng rất là phi thường.
Bởi vì trong công an nhân dân.
Chính là cái lực lượng bảo vệ Tổ quốc như thế.
Thì chúng ta thấy rằng.
Phụ nữ có nhiều đóng góp.
Và chắc chắn là chúng ta hàng ngày.
Chúng ta vẫn tiếp xúc với rất nhiều các cái chị.
Thậm chí kể cả những chị mà đứng.
Đứng giao thông ở ngoài đường.
Lẫn các cái chị mà.
Hoạt động rất là thầm lặng.
Có những cái chị mà gọi là tình báo của chúng ta.
Hết sức thầm lặng và vĩ đại.
Và chúng ta thấy rất là cảm phục.
Chúng tôi rất là ngưỡng mộ.
Những cái phụ nữ.
Làm trong cái lực lượng công an nhân dân.
Không chỉ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Mà bên cạnh là gia đình này.
Là một người mẹ, một người vợ.
Các chị cũng vẫn là rất là đảm.
Hiện rất là tốt cái công việc của mình.
Có thể thấy rằng sau 10 năm thực hiện chiến lược.
Bình đẳng giới thì Việt Nam đã thu được rất nhiều kết quả.
Rất là đáng khích lệ.
Tuy nhiên thì vẫn còn những mục tiêu.
Mà chúng ta phải thẳng thắn thừa nhận là chưa đạt được.
Vậy giáo sư.
Có thể phân tích được là.
Những cái việc chưa đạt được đó là gì?
Và được biết đó chính là.
Cái việc đó là bạo lực giới.
Vậy.
Giáo sư có thể phân tích rõ hơn về câu chuyện bạo lực giới.
Tại Việt Nam không ạ?
Vâng, chúng ta thấy là hiện nay.
Phấn đấu cho bình đẳng giới.
Thì người ta có hai thuật ngữ.
Một là bình đẳng giới thực chất.
Và hai là bình đẳng giới hình thức.
Thế hiện nay thì chúng ta đang đứng ở cái ngưỡng.
Tức là cái cầu nối giữa bình đẳng giới hình thức.
Tiến tới bình đẳng giới thực chất.
Bởi vì về hình thức như chúng tôi nói đấy vừa rồi.
Thì chúng ta đạt được rất nhiều cái thành tựu.
Mà kể cả về mặt luật pháp.
Thế nhưng mà về thực chất.
Thì trong cuộc sống gia đình chúng ta vẫn còn.
Lỗ hổng mà chúng ta chưa giải quyết được.
Chẳng hạn như là.
Cái sự phân công lao động bất bình đẳng giới.
Hiện nay thì người ta.
Theo thống kê của cái nhà xã hội học ấy.
Thì phụ nữ lao động khoảng 16 tiếng trong một ngày.
Nhưng mà nam giới chỉ khoảng 8.
Tiếng cho đến 9 tiếng.
Thì đấy là một cái sự chênh lệch quá lớn.
Bởi vì phụ nữ phải lao động.
Gánh vác việc nhà.
Chưa kể là họ đã phải mang thai.
Và sinh.
Lẻ.
Thế rồi tất cả những cái công việc giới tính đấy.
Đã làm hạn chế sự tiến bộ của phụ nữ rất nhiều.
Mà phụ nữ lại còn được giao thêm.
Cái trách nhiệm mà chúng tôi gọi là xã hội chức.
Tức là vừa rồi chúng ta nói về thiên chức.
Thì tức là phụ nữ phải mang thai sinh đẻ.
Và cho con bú bằng sữa của mình.
Thế còn lại xã hội chức tức là phụ nữ.
Phải chăm lo gia đình, phải chăm sóc con cái.
Phải nuôi dạy con cái.
Chăm sóc người già.
Lo lắng hai bên nội ngoại.
Rất nhiều cái trách nhiệm không công ấy.
Mà phụ nữ phải gánh chịu.
Thế thì đấy là một cái mà chúng ta.
Một cái điều mà chúng ta chưa đạt được.
Trong cái bình đẳng giới thực chất.
Thứ hai nữa là trong một số.
Cái nơi thì phụ nữ vẫn còn là nạn nhân.
Của những cái vụ như là.
Tảo hôn, như là vụ bắt vợ.
Như là vụ.
Hoặc là bắt phụ nữ phải làm.
Cái công việc quá sức của họ.
Hy sinh, họ dùng cái từ hy sinh cho phụ nữ.
Và đấy là cái điều mà.
Chúng ta thấy là nó.
Luôn luôn gây ra cái khoảng cách.
Giới rất là lớn.
Trong cuộc sống hàng ngày.
Đặc biệt ở các vùng nông thôn, miền núi.
Và cái bạo lực giới đấy.
Chính là cái hình thức bạo lực.
Trong bạo lực giới thì có bạo lực.
Thân thể, bạo lực tinh thần.
Còn có một cái dạng nữa là bạo lực lao động.
Và chính những cái dạng bạo lực đấy.
Nó đang đè nặng lên phụ nữ và trẻ em.
Chính là nạn nhân của.
Cái bạo lực giới đó.
Bên cạnh rất nhiều những cái.
Gọi là những cái khó khăn.
Những cái trách nhiệm mà người phụ nữ phải đảm nhận trong thời đại hiện nay.
Thì theo báo cáo tổng quan về bình đẳng giới.
Ở Việt Nam vào năm 2021 ạ.
Đại dịch Covid 19 cũng đã tác động nặng nề hơn.
Tế phụ nữ của Việt Nam.
Vâng ạ, vậy xin giáo sư có thể cho biết rõ hơn.
Về những tác động và cái rào cản này như thế nào không ạ?
Vâng ạ, trước hết là cái đại dịch này.
Nó đã gây ra cái tổn thất.
Hết sức to lớn về con người và vật chất.
Cho cả thế giới, trong đó có Việt Nam.
Thế thì chúng ta thấy là theo thống kê.
Là khoảng 96 triệu người.
Đã bị chết.
Thì trong đó có 47 triệu.
Là phụ nữ.
Và trẻ em.
Thì đấy là một cái điều hết sức đau xót.
Và hơn nữa, đại dịch đã phá hủy.
Cái cấu trúc.
Phá hủy cái cấu trúc của nền kinh tế.
Rồi kinh tế đóng cửa.
Rồi việc làm không có việc làm.
Thất bại, thế rồi cái lao động.
Vùng phi chính thức đã bị hạn chế.
Và chính những điều này đã ảnh hưởng trực tiếp đến phụ.
Đến phụ nữ.
Phụ nữ không những không có việc làm.
Trong đó thì lại.
Trong khi đó thì phải gánh nặng không công ở nhà.
Lại còn cao hơn rất nhiều.
Tức là hiện nay là khoảng gấp 3 lần.
Và cái điều này đã, cái đại dịch Covid 19 này.
Nó đã phá hủy cái nền kinh tế của chúng ta.
Và hiện nay.
Chúng ta phải đang tiến tới cái con đường.
Là phục hồi lại sau cái đại dịch.
Và câu hỏi cuối cùng.
Xin dành cho tiến sĩ đó là.
trong chương trình đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc lần thứ mười ba
Thì diễn ra từ ngày chín đến ngày 11 tháng 3.
Có hoạt động đó chính là.
Đối thoại năm 2030.
Thúc đẩy bình đẳng giới và trao quyền cho phụ nữ.
Vậy đây sẽ là cái cơ hội.
Để những người phụ nữ.
Có thể đưa ra những cái kiến nghị của mình.
Cũng như là những giải pháp đối với lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Vậy xin giáo sư.
Có thể chia sẻ thêm là.
Vậy đâu là những cái giải pháp cần thực hiện lúc này ạ?
Thực ra thì các cái giải pháp này thì.
Các nhà nghiên cứu cũng như là các nhà hoạt động.
Thực tiễn trong phong trào phụ nữ.
Đã đưa ra từ lâu rồi.
Tức là những cái giải pháp để cho làm sao mà đưa tiến tới bình đẳng giới thực chất.
Thế thì chúng tôi thấy là.
Cái giải pháp trước mắt.
Sau khi đại dịch này.
Thì chúng ta phải phục hồi và phát triển nền kinh tế.
Và những cái việc phục hồi và phát triển nền kinh tế này.
Phải hướng tới phụ nữ và trẻ em.
Phải đến tận tay phụ nữ và trẻ em.
Tức là chúng ta phải.
Hỗ trợ trực tiếp cho người lao động nữ.
Hỗ trợ trực tiếp cho các doanh nghiệp nữ.
Và hỗ trợ trực tiếp cho cái vùng kinh tế phi chính thức.
Là nơi mà phụ nữ tham gia rất nhiều.
Thì đấy là những cái trường hợp thiết thực.
Và chúng ta.
Nhà nước và các tổ chức xã hội.
Cũng cần phải có những cái kế hoạch.
Rất là rõ ràng.
Rất là khả thi.
Để đưa từng.
Bước đến cái việc là.
Giải phóng phụ nữ.
Đặc biệt là giải phóng cái tư tưởng.
Của phụ nữ cũng như nam giới.
Về bình đẳng giới.
Chứ không phải là trọng nam khinh nữ.
Thí dụ cái tư tưởng này nó vẫn còn tồn tại.
Ở nhiều địa phương.
Và nó làm cho phụ nữ không thể vươn lên được.
Trong các cái tư tưởng.
Từ cái việc bổ nhiệm.
Từ cái việc sử dụng lao động nữ.
Cho đến cái việc.
Cho đến các cái công việc mà gọi là lao động của phụ nữ.
Trong gia đình.
Chúng ta phải cân đối giữa lao động.
Không công và lao động có công.
Thì trên cơ sở đấy.
Thì nó mới rõ ra được tất cả những cái.
Vai trò và vị trí của phụ nữ.
Cái việc tham chính của phụ nữ hiện nay.
Cũng đang rất là còn thấp.
Nếu mà cao là cao so với Đông Nam Á.
Nhưng mà so với.
Thực tế cái năng lực.
Và cái trình độ của phụ nữ.
Thì rõ ràng là còn thấp.
Vì vậy cho nên chúng ta không thể hài lòng với con số được.
Và chúng ta phải nâng cao cả.
Số lượng lẫn chất lượng.
Vấn đề tham chính của phụ nữ.
Thế rồi phụ nữ là người.
Gọi là nạn nhân chính.
Của bạo lực giới.
Phụ nữ và trẻ em.
Thế thì chúng ta phải chống lại.
Cái bạo lực giới một cách rất là.
Triệt để, cương quyết và có kế hoạch.
Vâng, rất là cảm ơn những chia sẻ cụ thể.
Mà giáo sư tiến sĩ Lê Thị Quý.
Đã dành cho quý vị khán giả antv.
Và nhân ngày 8 tháng 3 cũng xin chúc cho giáo sư tiến sĩ.
Sẽ có một ngày thật là nhiều niềm vui.
Nhiều hạnh phúc, luôn mạnh khỏe và thành công trong cuộc sống.